Cầu vượt Nguyễn Văn Huyên, Hoàng Quốc Việt là cây cầu vượt có quy mô lớn nhất thủ đô.
Với tổng mức đầu tư là 560 tỷ đồng, đã được thông xe vào sáng nay 28 tháng 8.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đến dự và phát lệnh thông xe.
đây là công trình giao thông trọng điểm của thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đường khởi công từ tháng 10 năm 2019.
Dự án hoàn thành sẽ góp phần giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Tại trục giao thông xuyên qua các khu đô thị mới của các quận nội thành.
Tạo động lực lớn cho việc phát triển kinh tế dịch vụ của thành phố.